Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An cho biết Phòng Cảnh sát Hình sự vừa khởi tố một đối tượng cưỡng đoạt tài sản của người nổi tiếng.
Đó là Vũ Văn Đức chú tại tỉnh Phú Thọ.
Từ tháng 2 năm 2022, do cần tiền tiêu xài, Đức đã lập nhiều tài khoản Facebook ảo.
Rồi xin làm quản trị viên cho các nhóm anti fan trong fanpage có số lượng người theo dõi lớn.
Sau đó Đức đăng các bài viết có thông tin bịa đặt nhằm bôi nhọ uy tín các diễn viên, ca sĩ, người nổi tiếng.
Từ đó Đức liên hệ với các cá nhân để thỏa thuận gỡ bài xóa ảnh nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Với thủ đoạn như trên thì Đức đã ba lần cưỡng đoạt tài sản của một ca sĩ với số tiền là 128 triệu đồng.